Lãnh đạo Mỹ và Australia cũng đã nhất trí mở rộng hợp tác quốc phòng với Nhật Bản. Theo Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ và Thủ tướng Australia đã nhất trí rằng việc mở rộng quan hệ đối tác ba bên sẽ cải thiện khả năng tương tác cũng như tăng tốc chuyển giao công nghệ trong lĩnh vực quân sự. Ngày 25 tháng 10, cơn bão Otis mạnh cấp 5 đã đổ bộ vào khu vực ven biển bang Guerrero của Mexico và các địa phương lân cận, tàn phá nặng nề nhà cửa, các công trình xây dựng và hệ thống hạ tầng, trong đó bao gồm khu nghỉ dưỡng nổi tiếng thế giới Acapulco.
Bão Otis đã cuốn phăng hầu hết các kết cấu gắn liền với nhà cửa, công trình xây dựng gần bờ như hệ thống cửa, mái nhà. Lượng mưa lớn đã khiến hệ thống giao thông tê liệt, nhấn chìm nhiều phương tiện giao thông.
Một cựu quân nhân, Murati hiện làm việc ở căn cứ không quân Faka, Albania.
Điều duy nhất khiến tôi băn khoăn trước khi bắt đầu hành trình này đó là Albania chưa từng có nữ phi công nào. Nhưng ngay từ ngày đầu tiên đến trường đào tạo phi công, tôi đã nhận được sự hỗ trợ hết mình của các đồng nghiệp, giảng viên và chỉ huy. Vì vậy, tôi thấy mình được đối xử bình đẳng với những người khác.
Amela Murati là người phụ nữ đầu tiên lái máy bay trong lịch sử 71 năm của không quân Albania.
Mặc dù không có trở ngại pháp lý nào ngăn cản phụ nữ Albania trở thành phi công, tuy nhiên, tư duy phi công là công việc chỉ dành cho nam giới đã ăn sâu trong xã hội Albania, khiến nhiều phụ nữ e ngại không dám lựa chọn công việc này.
Tính đến năm 2022, chúng tôi không có thành viên nữ nào trong phi đội bay. Còn giờ khi kết thúc quá trình tuyển dụng cho năm 2023, hai trong số 6 thực tập sinh là phụ nữ. Chúng tôi đang bắt đầu tiến lên phía trước, giống như tất cả các nước châu Âu khác, thiết lập bình đẳng giới trong lực lượng không quân. Là một phi công đã có hơn 30 năm kinh nghiệm, ông Robert Abazi đang đảm nhận vai trò huấn luyện.
chúng tôi đang bắt đầu tiến lên phía trước

Những kỹ năng bắt buộc không có sự khác biệt giữa nam và nữ, do đó với tư cách là một người huấn luyện, tôi sử dụng phương pháp thống nhất với tất cả học viên để đào tạo họ thành phi công.
Theo Amela Murati, chỉ cần có kỹ năng và sự chăm chỉ, ước mơ chinh phục bầu trời hoàn toàn nằm trong tầm tay.
Tôi rất vui khi trở thành nguồn cảm hứng cho những cô gái khác.
Tôi thực sự hy vọng rằng tất cả các cô gái, bất kể họ đang ở đâu, có muốn tham gia quân đội hay không.
Đều có thể mạnh mẽ theo đuổi ước mơ, mục tiêu của mình.
Ngày nay chỉ cần có ý chí, họ có thể đạt được mọi thứ.
Amela Murati là minh chứng cho thấy bình đẳng giới đang mở ra nhiều cơ hội và mang đến những thay đổi lớn trong xã hội Albania.
Phụ nữ đang tham gia vào những ngành nghề từng mặc định chỉ dành nam giới.